Ngay trong ngày đầu ra quân tấn công trấn áp tội phạm, Phòng An ninh mạng và Sử dụng Công nghệ cao Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phối hợp phá chuyên án, bắt giữ một đối tượng trong đường dây lừa đảo gần 400 tỷ đồng.
Đối tượng là Lê Thành Nhân, sinh năm 1989, trú tại huyện Cần Đước, tỉnh Long An.
Bằng các thủ đoạn như kết bạn làm quen, giả danh nhân viên sân bay gọi điện yêu cầu nộp phí nhận quà từ nước ngoài gửi về, tạo giả các hợp đồng làm ăn với số tiền lớn cần chuyển tiền về Việt Nam.
Chỉ từ tháng 6 đến nay, các đối tượng đã lừa đảo hàng trăm nạn nhân trên cả nước với tổng số tiền gần 400 tỷ đồng.
Lực lượng công an cũng đã thu giữ 4 máy điện thoại, 16 sim điện thoại, một quyển sổ mà Nhân ghi chép thông tin lừa đảo.